Trong khuôn khổ triển lãm Festival Quốc tế Nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long đang diễn ra tại Cần Thơ.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp cùng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng và Phát triển Thương hiệu Việt thuộc Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Vừa tổ chức ngày hội kết nối cung cầu để tìm hướng ra cho nông sản đồng bằng sông Cửu Long.
Ngày hội kết nối cung cầu để tìm hướng ra cho nông sản đồng bằng sông Cửu Long.
Nhằm tạo cơ hội cho các nhà khoa học, nhà quản lý, nhà kinh doanh và nhà nông của 13 tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Gặp gỡ, lắng nghe nhu cầu của nhau, cũng như kết nối nguồn cung nông sản của các vùng đối với các đối tác nước ngoài tiềm năng.
Đây cũng là dịp để nhìn nhận lại vai trò của khoa học công nghệ ứng dụng trong nông nghiệp để tăng giá trị.
Tạo đầu ra ổn định cho hàng nông sản, cũng như người tiêu dùng mua được hàng hóa có chất lượng, nguồn gốc rõ ràng.
Kết nối cung cầu nó đóng vai trò hết sức ý nghĩa quan trọng.
Nó là một cái cầu nối giữa nhà khoa học, nhà doanh nghiệp, những ngoài ra thì nhà quản lý với lại những người dân được như thế là chia sẻ những kinh nghiệm.
Và nó là nơi để người ta gặp nhau để trao đổi kinh nghiệm về mặt khoa học, về mặt công nghệ.
Về mặt làm sao để đưa những ứng dụng của khoa học công nghệ vào trong thực tiễn sản xuất.
Đại diện các doanh nghiệp, nông dân tham gia ngày hội cho rằng, kết nối cung cầu trước hết thể hiện ở sự liên kết đầu tư phát triển sản xuất phân phối.
Các doanh nghiệp hoạt động trong cùng ngành cần liên kết để tạo ra liên minh.
Nông nghiệp công nghiệp thông qua xây dựng nhà máy, chuồng trại quy mô lớn theo mô hình khép kín, ứng dụng công nghệ hiện đại.
Sự liên kết này sẽ giúp doanh nghiệp ổn định được nguồn nguyên liệu đầu vào cho sản xuất, nông dân an tâm sản xuất nông sản sạch.
Những buổi như gì thì cũng nên nhân rộng để cho những đối tác tìm hiểu thêm, rồi là có niềm tin.
Mình thấy cảm thấy cũng nên mở rộng để cho các báo đài chí để lên cho khách hàng.
Hoặc là những công ty, những đại lý là học hỏi rồi rút kinh nghiệm để phát triển tốt hơn.
Tạo điều kiện cho bà con nông dân đến đây để giao lưu, gặp gỡ, trao đổi cụ thể với các nhà khoa học.
Trao đổi cụ thể với các doanh nghiệp thì đó là một cái điều kiện rất là thuận lợi để bà con cập nhật những cái kiến thức.
Những bà con hay giao lưu và chia sẻ kinh nghiệm.
Từ nhiều năm qua, Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức chương trình kết nối cung cầu với nhiều hình thức khác nhau.
Các sự kiện chợ thiết bị công nghệ Techmart kết nối.
Công nghệ Techdemo, ngày hội khởi nghiệp công nghệ Techfest đã tạo được hiệu ứng tích cực đối với thị trường trong nước.
Để đạt được kết quả như hiện nay, tôi nghĩ là đấy là một kết quả hết sức khích lệ.
Nó cũng đã có rất nhiều các văn bản ghi nhớ, cũng có rất nhiều có những hợp đồng đã được ký kết.
Giữa thể hiện cái vai trò gắn kết giữa nhà khoa học, giữa doanh nghiệp với lại những cái đại lý.
Với lại đấy là một bàn tay nối dài của doanh nghiệp đối với bà con nông dân.
Thông qua ngày hội kết nối cung cầu.
Lần này, những cá nhân, đơn vị có nhu cầu về công nghệ sẽ tìm kiếm được nguồn cung phù hợp và hiệu quả.
Đồng thời mối liên kết giữa các đơn vị nghiên cứu, đơn vị sản xuất công nghệ.
Thiết bị với doanh nghiệp, tổ chức có nhu cầu mạnh mẽ hơn.
Góp phần vào mục tiêu ứng dụng khoa học công nghệ để nâng cao năng suất.
Chất lượng các sản phẩm nông nghiệp của đồng bằng sông Kiều Long nói riêng và cả nước nói chung.